Và các bạn, tiếp tục chương trình làm việc tại kỳ họp thứ 8, sáng nay, đại biểu Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Thảo luận về sửa đổi các quy định của Luật Tổ chức Chính phủ, đa số ý kiến đại biểu Quốc hội tán thành với việc sửa đổi bổ sung nhiệm vụ quyền hạn của Chính phủ trong việc quy định khung, số lượng cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện như dự thảo luật.
Điều này vừa bảo đảm sự chỉ đạo điều hành thông suốt của Trung ương, vừa tạo sự chủ động, sáng tạo cho địa phương trong việc bố trí, sắp xếp tổ chức bộ máy.
Từ đó, địa phương sẽ chủ động quyết định thành lập tổ chức trên nguyên tắc tinh giản bộ máy, biên chế và giảm chi tiêu thường xuyên, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý điều hành.
Cho ý kiến vào việc sửa đổi luật tổ chức chính quyền địa phương, đa số đại biểu thống nhất việc cụ thể hóa chủ trương của Trung ương trong việc giảm số lượng cấp phó của Hội đồng Nhân dân. Tuy nhiên, giảm như thế nào, giảm ở cấp nào, cơ quan nào thì ý kiến còn khác.
Đối với Hội đồng Nhân dân cấp huyện, nhiều ý kiến tán thành giảm số lượng cấp phó. Tuy nhiên, đối với Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, đa số ý kiến đại biểu đề nghị giữ nguyên như luật hiện hành.
Chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Quốc hội đã họp phiên toàn thể tại hội trường, thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Thảo luận tại phiên họp, đa số ý kiến phát biểu của đại biểu.
Quốc hội cơ bản thống nhất với báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng như nội dung của dự thảo luật.
Đồng thời, các đại biểu Quốc hội cũng góp ý vào các nội dung cụ thể về phạm vi cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan đến hoạt động kiểm toán, mối quan hệ của kiểm toán nhà nước với chính quyền địa phương.
Việc bổ sung một số quyền hạn cho kiểm toán nhà nước để thực hiện luật phòng chống tham nhũng, quyền truy cập dữ liệu điện tử của kiểm toán nhà nước, kiểm soát chất lượng kiểm toán.
Về quyền khiếu nại, khởi kiện trong hoạt động kiểm toán, sự phối hợp giữa kiểm toán nhà nước với cơ quan thanh tra. Bên cạnh đó, các đại biểu cũng lưu ý đến việc tuân thủ các nguyên tắc bảo mật và giới hạn phạm vi thông tin truy cập, trách nhiệm của đơn vị được kiểm toán.
Việc phân cấp thẩm quyền truy cập và việc giám sát thực hiện. Theo dự kiến, Quốc hội sẽ xem xét biểu quyết thông qua dự án luật này vào chiều ngày 26 tháng 11 tới đây.
Chiều nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Tổng cục 2, Bộ Quốc phòng.
Và gặp mặt truyền thống nhân kỷ niệm 74 năm Tình báo Quốc phòng Việt Nam.
Với những cố gắng không ngừng và trách nhiệm chính trị cao, tình báo quốc phòng đã được Đảng và Nhà nước trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân vì những thành tích đặc biệt xuất sắc.
Đây là sự ghi nhận, đánh giá xứng đáng mà Đảng, Nhà nước và quân đội dành cho những chiến công, thành tích to lớn của tình báo quốc phòng.
Đó cũng là sự ghi nhận công lao, trí tuệ, xương máu và sự hy sinh của các thế hệ cán bộ, nhân viên, chiến sĩ để xây đắp nên truyền thống trung dũng kiên cường, độc lập sáng tạo, bí mật khôn khéo, đoàn kết quyết thắng của tình báo quốc phòng.
trong không liên kết phát triển vùng
Chế hợp tác được sáng lập từ năm 2004 để thúc đẩy hợp tác giữa các tỉnh thành viên trên các lĩnh vực giao lưu, hữu nghị, kết nối giao thông, thương mại, du lịch.
Các tỉnh, thành phố sẽ đánh giá kết quả hợp tác trong giai đoạn từ 2017 đến 2019, đồng thời trao đổi thống nhất phương hướng nội dung hợp tác trong các lĩnh vực, trọng tâm là phát triển hạ tầng giao thông, logistics, thương mại, giáo dục, y tế, du lịch, tiền tệ và bảo hiểm.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị lần này đã diễn ra lễ ký kết biên bản hội nghị, ký kết thỏa thuận hợp tác giữa các bên.
Thưa quý vị, sáng nay, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức kỳ họp bất thường, kỳ họp thứ 10 khóa 15, nhiệm kỳ 2016.
Ủy ban nhân dân thành phố đã trình Hội đồng nhân dân thành phố xem xét phê duyệt chủ trương đầu tư 20 hồ sơ dự án với tổng mức đầu tư dự kiến hơn 4.700 tỷ đồng.
Đồng thời điều chỉnh chủ trương đầu tư đối với hai dự án nhóm B, tổng mức đầu tư dự kiến trên 1.600 tỷ đồng.
Đại biểu đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phê duyệt chủ trương đầu tư một số dự án đầu tư công thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Bởi đây đều là những dự án cần thiết phục vụ nhu cầu dân sinh và phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Căn cứ tình hình giải ngân mới chỉ đạt 34% kế hoạch, Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã đề xuất điều chỉnh, bổ sung kế hoạch đầu tư vốn ngân sách thành phố năm 2019 đợt 3 với kinh phí tăng thêm gần 2.500 tỷ đồng.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố đã thực hiện công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
Thời điểm này đang là cao điểm của mùa dịch bệnh sốt xuất huyết.
Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội, trong những tuần gần đây,
Số ca mắc mới sốt xuất huyết được ghi nhận trên toàn thành phố vào khoảng 800 ca một tuần.
Từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận gần 8.000 ca mắc sốt xuất huyết nhưng chưa có trường hợp tử vong.
Tại các bệnh viện trên địa bàn thủ đô, liên tiếp bệnh nhân nhập viện do sốt xuất huyết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Bệnh nhân này từ Thái Bình lên chăm chồng ốm.
Thế nhưng được vài ngày thì thấy cơ thể nóng rét thất thường, đau nhức rồi ngất xỉu.
Khi được đưa vào Bệnh viện Thanh Nhàn, bệnh nhân được chẩn đoán mắc sốt xuất huyết.
Lúc ban đầu là tôi bị nó cứ ngai gai xét, xong cuối cùng nóng, nóng quay ra nó đau hết mình mẩy.
Đau mình mẩy, thế là hôm ấy là ra ngoài hiên ngồi thì là tự nhiên là ngất xỉu.
Mới đầu thì nó ớn lạnh, lạnh người xong rồi nó nổi hết gai ốc lên á.
Xong về nhà thì bắt đầu nó sốt cao.
Theo các bác sĩ.
Số ca mắc sốt xuất huyết bắt đầu tăng từ tháng.
Tuy nhiên đến tháng 10, đặc biệt trong thời gian gần đây thì tăng nhanh đột biến.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Chu kỳ đỉnh dịch sốt xuất huyết thường diễn ra vào tháng 10 và 11 hàng năm.
Do đó dự báo những tháng cuối năm.
Tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với chúng tôi là những bệnh nhân mà đã ở thường là ở những các cái ngày sau của bệnh, từ ngày thứ tư đến ngày thứ năm là ở trong giai đoạn nguy hiểm và có một tỷ lệ rất là cao những bệnh nhân vào viện khi đã có các cái biến chứng của bệnh.
Hoặc có các dấu hiệu cảnh báo nguy hiểm, đặc biệt là các dấu hiệu về thoát dịch huyết tương.
Như là tràn dịch màng phổi, tràn dịch ổ bụng, giảm tiểu cầu và xuất huyết rất là nhiều.
Kể cả xuất huyết niêm mạc như chảy máu mũi hoặc chảy máu chân răng.
Sốt xuất huyết những ngày đầu triệu chứng phần lớn chỉ là sốt nên rất dễ bị bỏ qua.
Đặc biệt ở những bệnh nhân có bệnh lý mãn tính.
Vì vậy người dân cần lưu ý các dấu hiệu, nếu nghi ngờ nên đến ngay cơ sở y tế.

có đau bụng không có nôn ói không thì đấy là những dấu hiệu cảnh báo bệnh nhân cần phải đến viện sớm
Nếu có triệu chứng sốt, người dân nên sử dụng paracetamol để hạ sốt.
Với liều lượng từ 10 đến 15 mg trên 1 kg cân nặng, không quá 60 mg trên 1 kg cân nặng một ngày.
Không dùng aspirin. Chủ động phòng tránh mũi đốt và thường xuyên diệt muỗi, loang quăng bọ gậy.
Thưa quý vị, từ đầu tháng 10 đến nay, trên địa bàn xã Duy Nghĩa,
Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã xuất hiện một ca dương tính bệnh bạch hầu và hai trường hợp nghi mắc bệnh bạch hầu.
Ngay sau khi phát hiện, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã cử lực lượng y bác sĩ đến kiểm tra.
Lấy mẫu xét nghiệm và triển khai các biện pháp phòng chống không để bệnh lây lan ra diện rộng.
Tính đến ngày 19 tháng 10, tại xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục phát hiện hai trường hợp nghi bị mắc bệnh bạch hầu phải đưa ra thành phố Đà Nẵng điều trị làm nhiều người lo lắng.
Trước đó vào giữa tháng 10 năm 2019, một học sinh lớp 8 của trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Trỗi trên địa bàn xã.
Được phát hiện dương tính với bệnh bạch hầu, phải điều trị cách ly tại Bệnh viện Phụ sản Nhi thành phố Đà Nẵng. Người dân ở đây trong vùng nhiễm.
Rất là hoang mang, rất là lo sợ khi được là xuống đây là được khám và được tiêm cái mũi bạch hầu này thì tôi rất mừng, tại vì là đã được tiêm ngừa thì nói chung là dịch là cũng đỡ tới tay mình hơn. Trước tình hình này, các cơ quan y tế tại địa phương đã tổ chức tiêm vaccine cho hơn 1.360 người dân.
Ở khu vực phát hiện bệnh, đặc biệt để ngăn chặn bệnh bạch hầu bùng phát.
Ngoài việc cho uống thuốc dự phòng đối với những người trong vùng dịch.
Trong hai ngày 24 và 25 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai tiêm vaccine TD cho hơn 11.500 đối tượng từ 5 đến 40 tuổi ở xã Duy Nghĩa và xã Duy Hải.
Cho học sinh cấp 2 và hai trường của cấp 1 tại xã Liên Nghĩa và cho uống thuốc dự phòng.
Học sinh tại xã Diễn Nghĩa đến bây giờ là tiếp tục triển khai tiêm vaccine phòng cho toàn dân.
Từ 15 tuổi đến dưới 40 tuổi. Trong thời gian 10 ngày qua là Sở Y tế rồi trung tâm y tế sẽ đầu tư.
Như là múa tờ lực, rồi nguồn lực, múa nội dung. Để.

Cho bà con cũng như trong giáo viên và học sinh về những nội dung liên quan đến bệnh bạch hầu.
Đồng thời những cái triệu chứng liên quan đến bệnh như là có sốt, mệt mỏi, đau họng, có cảm giác đau họng.
Tất cả những khi mà có những trường hợp đó đều phải đến với trạm y tế để được nhân viên y tế lấy mẫu.
Xét nghiệm và có hướng xử lý tiếp.
Theo kế hoạch, sau đợt tiêm phòng lần này, Sở Y tế sẽ phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức triển khai hai đợt tiêm phòng vaccine TD nữa vào tháng 12 năm 2019 và tháng 6 năm 2020 cho 45.900 đối tượng nằm.
Thủ tục. Để nâng cao hiệu quả khi áp dụng loại hình dịch vụ này, thời gian tới, bệnh viện sẽ đẩy mạnh tư vấn, đặc biệt với các bệnh nhân ung bướu bởi đặc thù cần khám chữa nhiều lần. Sáng nay, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức tổng kết đợt cao điểm phòng ngừa, đấu tranh xử lý tội phạm cờ bạc và tín dụng đen. Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, hoạt động của tội phạm cờ bạc tín dụng đen ngày càng tinh vi, có nhiều diễn biến phức tạp. Sau 2 tháng thực hiện đợt cao điểm, Công an tỉnh Bắc Ninh đã lập hồ sơ khởi tố 25 vụ, 65 đối tượng, xử lý hành chính 43 vụ, 60 đối tượng, lập hồ sơ khởi tố 1 vụ, 6 đối tượng về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, 9 đối tượng về tội giữ người trái pháp luật và 11 đối tượng về tội cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng có liên quan đến hoạt động tín dụng đen. Phát hiện bắt giữ khởi tố 84 vụ, 197 đối tượng về tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc. Cũng trong ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Văn Bằng, sinh năm 1987, ngụ tại xã Hoàng Khánh, huyện Hoàng Hóa.
Đây là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản tại các bệnh viện, trường học trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Theo Công an thành phố Thanh Hóa, từ tháng 4 đến nay, Nguyễn Văn Bằng đã liên tiếp gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp lên tới hơn 200 triệu đồng.
Việc gây ra hàng loạt vụ trộm cắp này đã làm ảnh hưởng đến hoạt động của các cơ quan trên các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Các công tác phục vụ khám chữa bệnh của cơ sở y tế. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, liên quan đến những sai phạm về xây dựng không phép và sử dụng đất công không đúng mục đích.
Tại dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp ở Đồng Nai.
Chiều nay, Ubnd tỉnh Đồng Nai cho biết các cơ quan chức năng đang khẩn trương xác minh.
Làm rõ sai phạm. Khi có kết quả sẽ sớm cung cấp thông tin cho báo chí.
Năm 2002, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho công ty cổ phần xây dựng dân dụng công nghiệp số 1 Đồng Nai.
Thuê hơn 22.000 m2 để làm văn phòng và nhà xưởng. Thời hạn cho thuê đất đến ngày 31 tháng 12 năm 2045.
Với mức giá 3.600 đồng một mét vuông một năm, sau 5 năm sẽ tăng giá một lần.
Từ đầu năm 2016 đến nay, đơn giá thuê đất đã là 90.000 đồng một m hai.
Ngoài thông tin những sai phạm về xây dựng không phép.
Và sử dụng đất công không đúng mục đích, đề nghị lãnh đạo tỉnh Đồng Nai khẩn trương làm rõ.
Xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan sai phạm, đồng thời công khai kết quả xử lý.
Để góp phần lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn và củng cố niềm tin của nhân dân.
Với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ tuần lễ tiếng Y Thế giới từ ngày 21 đến ngày 30 tháng 10 tại Hà Nội.
Sự kiện tuần lễ tiếng Ý tại Việt Nam sẽ diễn ra tại ngôi nhà Italia.
Cùng một số trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Trong khuôn khổ tuần lễ tiếng Ý tại Việt Nam sẽ có nhiều hoạt động phong phú được Đại sứ quán Italia.
Cùng các trường đại học tổ chức như hội trợ, chiếu phim, giảng bài về ngôn ngữ, âm nhạc.
Ẩm thực cho sinh viên tiếng Ý, hội thảo ngôn ngữ cơ thể.
Tại sự kiện, học sinh sinh viên cũng được tìm hiểu cơ hội học tập du học tại Italia.
Trong thời gian tới, môn học tiếng Ý sẽ được mở rộng giảng dạy tại trường phổ thông chuyên ngữ Hà Nội.
Hiện nay ở Việt Nam có khoảng 1.000 sinh viên học ngôn ngữ này.
Chương trình mở cửa tự do đến hết ngày 30 tháng 10.
Trong các ngày 22 và 24 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Trung tâm ASEAN thuộc trường Đại học Quan hệ Quốc tế Quốc gia Moscow.
Và lãnh sự quán Liên bang Nga tại tp hcm đã tổ chức các đêm nhạc gia.
Do nghệ sĩ saxophone Trần Mạnh Tuấn và nghệ sĩ guitar Dimitri Malotetov biểu diễn.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động tiến tới kỷ niệm 70 năm.
ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa việt nam và liên bang nga một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Với sự hỗ trợ của nghệ sĩ Alexei Pleshunov và Kirill Sukharev.
Hai nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn và Dimitri Malotetov đã mang tới cho khán giả Nga và Việt Nam.
Những bản nhạc quen thuộc của Việt Nam, Nga được phối khí theo thể loại nhạc jazz hiện đại.
Ngoài ra, các nghệ sĩ còn biểu diễn một số bản nhạc jazz nổi tiếng thế giới.
Dự kiến để tiếp nối loạt chương trình giao lưu nhạc jazz.
Nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn và các nghệ sĩ Nga sẽ tiếp tục biểu diễn hai buổi hòa nhạc nữa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 12 năm nay.
các bản nhạc gia sẽ đạt được những bản nhạc gia đại biểu của hội đồng nhân dân các cấp
Giảm số lượng cấp phó của Hội đồng Nhân dân được nhiều đại biểu Quốc hội cho ý kiến.
Luật tổ chức chính quyền địa phương hiện hành quy định.
Cơ cấu tổ chức của Hội đồng nhân dân xã gồm Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Cơ cấu tổ chức của Hội đồng Nhân dân quận, huyện gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Hai phó chủ tịch Hội đồng nhân dân và các ủy viên là trưởng ban của Hội đồng nhân dân quận huyện.
Cơ cấu tổ chức của Hội đồng Nhân dân tỉnh gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Hai phó chủ tịch Hội đồng nhân dân, các ủy viên là trưởng ban của Hội đồng nhân dân.
Và Chánh văn phòng Hội đồng nhân dân tỉnh.
Trong khi đó, theo dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ.
Và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Cơ cấu tổ chức của Hội đồng nhân dân xã gồm Chủ tịch Hội đồng nhân dân, một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Cơ cấu Hội đồng Nhân dân huyện giảm một phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Về số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, dự thảo luật đưa ra hai phương án.
Phương án 1 giữ nguyên như luật hiện hành.
Phương án 2, quy định lãnh đạo Hội đồng nhân dân cấp tỉnh có hai đại biểu hoạt động chuyên trách.
Trường hợp Chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp tỉnh là đại biểu hoạt động chuyên trách thì bố trí một Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân hoạt động chuyên trách.
Trường hợp Chủ tịch Hội đồng nhân dân là đại biểu hoạt động kiêm nhiệm thì bố trí hai Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân hoạt động chuyên trách.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đồng thuận về việc giảm số lượng đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp, giảm số lượng cấp phó của Hội đồng nhân dân.
Về số lượng phó chủ tịch Hội đồng nhân dân, tôi tán thành phương án 2.
Theo đó, lãnh đạo Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh có 2 đại biểu hoạt động chuyên trách.
Trường hợp Chủ tịch Hội đồng nhân dân kiêm nhiệm thì có hai phó chủ tịch hoạt động chuyên trách.
Nếu Chủ tịch Hội đồng nhân dân chuyên trách thì chỉ có một phó chủ tịch chuyên trách.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng không phải vì nghị quyết số 18 về sắp xếp bộ máy theo hướng tinh gọn, hiệu quả.
Mà phải giảm một biên chế của đại biểu Hội đồng nhân dân cấp tỉnh huyện.
Hoạt động của Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, huyện là theo quy định của pháp luật.
Vấn đề quan trọng để nhà nước phát triển tồn tại thì phải có cơ quan lập pháp, hành pháp và cơ quan giám sát.
Khối lượng công việc của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh rất lớn, công việc phức tạp.
Vì là cơ quan ban hành cơ chế chính sách của Ủy ban nhân dân để Ủy ban nhân dân thực hiện.
Do vậy, cần phải bảo đảm cho cơ cấu của Thường trực Hội đồng Nhân dân hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đối với địa phương.
Hơn nữa, Chủ tịch Hội đồng nhân dân thường là hoạt động kiêm nhiệm, nhân sự thì luôn biến động.
Nếu căn cứ vào điều kiện Chủ tịch Hội đồng nhân dân là đại biểu chuyên trách hay không chuyên trách để xác định số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Thì tổ chức của Thường trực Hội đồng nhân dân không ổn định sẽ ảnh hưởng đến hiệu quả hoạt động của Hội đồng nhân dân.
Vấn đề quan trọng là phải phân cấp cho các địa phương, tỉnh phải phân cấp cho huyện, huyện phải phân cấp cho xã.
Khi người ta được phân cấp thì cái bộ máy đồng bộ cả chính quyền, tức là bao gồm hội đồng nhân dân.
Người ta giám sát Ủy ban nhân dân để người ta phục vụ.
Làm sao đó cho cái nhiệm vụ của cái chính quyền đó nó tốt lên.
Chỉ có mấy hơn 600 huyện bỏ một ông để giải quyết cái gì? Tỉnh bỏ bớt đi để giải quyết cái gì?
Dự kiến tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ.
Và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Thưa quý vị, Hội đồng Nhân dân là cơ quan dân cử do nhân dân bầu ra, là cơ quan đại diện cho ý chí.
Nguyện vọng của cử tri cũng như giám sát.
Chính quyền, bảo đảm lợi ích của nhân dân.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều cử tri cho rằng nên tinh gọn bộ máy Hội đồng Nhân dân cấp cơ sở hiện nay.
Đặc biệt là Hội đồng Nhân dân cấp phường xã tại các địa phương để hoạt động hiệu lực, hiệu quả hơn.
Với chủ trương của Trung ương về việc tinh gọn bộ máy, giảm số lượng đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Vừa qua, chủ trương thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân cấp phường mới được đề xuất cũng nhận được sự đồng thuận cao.
Hà Nội sẽ là địa phương đầu tiên trên cả nước thực hiện thí điểm.
Phường và thị xã Sơn Tây của thành phố sẽ bắt đầu thực hiện nếu nghị quyết được thông qua.
Theo tôi bây giờ cái xu hướng mà bỏ nghiên cứu ở trên mà nghiên cứu bỏ cái hội đồng nhân dân của cấp phường ấy.
Thì tôi thấy thì là nó cũng thể hiện để là nó tinh giảm được cái biên chế và giảm được ngân sách.
Và ngược lại thì trên cái cấp phường thì nó đã có cấp quận rồi.
Hiện nay đấy là ý chung của dân, người ta không tìm đến cái hội đồng nhân dân.
là vì người ta chưa tìm được cái hội đồng nhân dân
Rằng cái hội đồng nhân dân không giải quyết được cái thực tế trong cuộc sống dân sinh.
Chúng tôi ở phường thì cũng chả có cái việc gì phản ánh đến cấp hội đồng nhân dân cả.
Mà có cái việc thì rất gần gũi lên phản ánh ngay với chủ tịch hoặc là bí thư hoặc là bên công an.
Về cái việc mà để đảm bảo cho cái hoạt động của chính quyền nó có hiệu lực hiệu quả.
Thế thì cái cơ chế giám sát của Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và của các cấp ủy Đảng sẽ.
Phải nâng cao vai trò và phải có hiệu lực hiệu quả.
Phải đi vào chiều sâu thực tế.
Lúc đó thì nó mới đảm bảo cho cái hoạt động của chính quyền.
Mặc dù được nhiều cử tri tán thành, nhưng vẫn có những ý kiến lại cho rằng.
Cần phải làm rõ hơn vai trò, nhiệm vụ của Ủy ban nhân dân cấp phường khi thực hiện bỏ hội đồng nhân dân.
Đặc biệt là trách nhiệm kiểm soát quyền lực tại cơ sở.
Nếu bỏ thì chức năng giám sát, kiểm soát quyền lực là thuộc về ai?
Thì cũng đề nghị giải thích rõ.
Cho người dân ta hiểu, bổ nhiệm chủ tịch, phó chủ tịch phường hiện nay là quận bổ nhiệm.
Vậy thì cái quyền của người dân là đến đâu, giám sát đến đâu?
Nếu thực hiện hiệu quả không tổ chức hội đồng nhân dân cấp phường.
Thì sắp tới Hà Nội sẽ giảm được khoảng 3.000 cán bộ.
Đem mô hình này nhân rộng ra cả nước.
Thì chắc chắn rằng việc tinh gọn bộ máy sẽ có những hiệu quả tích cực.